Ngày 22 tháng 3, tỉnh Bình Phước đã long trọng tổ chức lễ khánh thành dự án khu di tích quốc gia đặc biệt Bộ Chỉ huy Quân Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Căn cứ Tà Thiết và tổ chức họp mặt truyền thống tỉnh Bình Phước, Bình Dương nhân kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng tỉnh Bình Phước.
Tham dự buổi lễ có các đồng chí Nguyễn Minh Triết, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Sông Bé.
Đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước qua các thời kỳ.
Và các đồng chí lãnh đạo tỉnh Bình Phước, Bình Dương và nguyên cán bộ chiến sĩ khu 10, phân khu Bình Phước.
Tại buổi lễ, các đại biểu và nhân dân tỉnh Bình Phước đã ôn lại truyền thống cách mạng vẻ vang của quân và dân Bình Phước.
Cách đây đúng 44 năm, ngày 23 tháng 3 năm 1975, trung tâm tỉnh lỵ Bình Long, nơi đặt bộ máy chính quyền đầu não của ngụy quyền.
Sài Gòn đã sụp đổ toàn diện về chính trị, quân sự, kinh tế, xã hội. Đây là ngày Bình Phước được giải phóng.
Sự kiện này đánh dấu một mốc lịch sử đặc biệt quan trọng trong cuộc đấu tranh của quân, dân tỉnh Bình Phước cùng với quân dân cả nước.
Làm nên cuộc tổng tiến công, nổi dậy mùa xuân năm 1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Nhân dịp này, tỉnh Bình Phước cũng đã tổ chức lễ khánh thành khu di tích quốc gia đặc biệt Bộ Chỉ huy Quân Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Hay còn gọi là căn cứ Tà Thiết.
Sau hơn 2 năm triển khai xây dựng, dự án gồm nhiều hạng mục như nhà truyền thống, đài tưởng niệm, cổng vào, nhà đón tiếp với tổng mức đầu tư 336 tỷ đồng.